Thành đoàn Đà Nẵng phối hợp với Hội Từ thiện và Bảo vệ quyền trẻ em thành phố tổ chức chương trình.
Ngày hội tuổi thơ lần thứ ba năm 2019, qua đó trao 500 xuất quà cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Dịp này, lãnh đạo Thành đoàn Đà Nẵng, Hội từ thiện và Bảo vệ quyền trẻ em thành phố.
Đã trao 500 xuất quà cho 500 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Với tổng trị giá hơn 120 triệu đồng.
Đây là số tiền trích từ nguồn kinh phí vận động các đoàn thể, nhà hảo tâm quyên góp ủng hộ trẻ em nghèo Đà Nẵng.